Theo Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm, 19 tỉnh thành thuộc vùng Đông Nam Bộ và Tây Nam Bộ đang thực hiện chỉ thị 16 không cần đăng ký cấp giấy nhận diện phương tiện có mã QR code.
Do đó, Sở Giao thông Vận tải sẽ không tiếp nhận giải quyết hồ sơ đề nghị cấp giấy nhận diện cho các phương tiện lưu thông giữa các tỉnh thuộc vùng trên.
Đối với các phương tiện từ các tỉnh thành khác có lộ trình đi vào đi ra vùng thực hiện chỉ thị số 16.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm chỉ cấp giấy chứng nhận nhận diện khi các phương tiện có lộ trình điểm đi điểm đến hoặc quá cảnh qua địa bàn thành phố.
Những trường hợp chưa được cấp giấy nhận diện, các đơn vị cần tổ chức cho xe tải nhẹ được lưu thông 24 trên 24 giờ.
Các xe tải nặng lưu thông vào ban ngày từ 8 đến 16 giờ trên địa bàn tp hcm để phục vụ các mặt hàng thiết yếu.